Tại Hà Nội, Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã tổ chức hội nghị công bố quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương dự và phát biểu ý kiến tại hội nghị.
Tại hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính trao quyết định của Bộ Chính trị về việc phân công đồng chí Sơn Minh Thắng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Tây Nam Bộ, giữ chức Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan Trung ương, nhiệm kỳ 20.
Đồng thời, đồng chí Phạm Minh Chính đã trao quyết định của Bộ Chính trị phân công đồng chí Nguyễn Quang Dương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan Trung ương, tham gia Ban chấp hành, Ban Thường vụ và giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Bạc Liêu nhiệm kỳ 20.
Đồng chí Phạm Minh Chính tin tưởng các đồng chí được phân công nhiệm vụ mới sẽ tiếp tục kế thừa thành quả.
Kinh nghiệm của các lớp cán bộ trước với nhiệt huyết và bản lĩnh chính trị vững vàng.
Kinh nghiệm của bản thân sẽ hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được Đảng và Nhà nước giao phó, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.